Tại hội nghị quân chính toàn quân 6 tháng đầu năm 2020 diễn ra vào sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định.
Quân đội Nhân dân Việt Nam đã có những đóng góp quan trọng đối với sự phát triển kinh tế xã hội trong 6 tháng đầu năm 2020 của đất nước.
Và thành công bước đầu trong phòng chống dịch covid mười chín.
Thủ tướng nêu rõ, trong bất kỳ hoàn cảnh nào, tại bất cứ nơi đâu, với truyền thống vì nhân dân quên mình, vì nhân dân hy sinh.
Những cán bộ chiến sĩ Quân đội Nhân dân Việt Nam đều bất chấp mọi hiểm nguy, vượt qua mọi gian khổ để chiến đấu bảo vệ đất nước, bảo vệ nhân dân.
Thời gian tới, sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc có những thời cơ to lớn nhưng cũng phải đối mặt với nhiều khó khăn, thách thức.
Nhất là về bảo vệ chủ quyền biển đảo, về an ninh phi truyền thống, âm mưu, thủ đoạn chống phá của các thế lực thù địch, phản động.
Tình hình đó đòi hỏi mỗi cán bộ chiến sĩ, sĩ quan quân đội ta tiếp tục phát huy cao độ truyền thống yêu nước và cách mạng.
Tinh thần đoàn kết vượt qua mọi khó khăn, thử thách, tiếp tục dâng cao lá cờ quyết chiến quyết thắng cùng toàn Đảng, toàn dân.
Bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc, bảo vệ Đảng, nhà nước, nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Thủ tướng tin tưởng cán bộ chiến sĩ quân đội ta sẽ tiếp tục lập nhiều thành tích xuất sắc, xứng đáng với sự tin cậy, yêu mến của Đảng, Nhà nước và nhân dân.